Năm nay, Hội Xuân Canh Tý 2020 diễn ra từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 1 năm 2020.
Với những hoạt động đặc sắc và thiết thực mừng Đảng mừng xuân.
Phục vụ nhu cầu thưởng thức văn hóa nghệ thuật mua sắm theo chủ đề Tết thuần chay.
Hội xuân năm 2020 với chủ đề Tết thuần chay với 100 gian hàng chuyên đồ thuần chay.
Từ ba miền Bắc Trung Nam, không chỉ dành cho những người ăn chay.
Mà còn có cả những người quan tâm tới môi trường và sức khỏe.
Ngoài ra, du khách cũng được tham quan triển lãm 90 năm Đảng Cộng sản Việt Nam.
Một chặng đường vẻ vang, chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020, hướng tới chào mừng đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Hội xuân Tết thuần chay diễn ra từ nay đến hết ngày 19 tháng 1 năm 2020.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Hoa Lư, Hai Bà Trưng, Hà Nội.